Nổi bật tuần qua. Vừa qua, Trung tâm Văn hóa Thông tin tỉnh Ninh Thuận đã tổ chức hội thi trình diễn Mã La của đồng bào dân tộc Raglai Ninh Thuận năm 2000.
Tham gia hội thi có gần 100 nghệ nhân là người dân tộc Raglai, độ tuổi từ 7 đến 16 tuổi của 9 gia tộc.
Ngoài việc trình diễn nhạc cụ Mã La truyền thống của đồng bào Raglai, các gia tộc còn phục dựng nhiều nhạc cụ truyền thống đã dần bị mất đi trong đời sống hiện tại.
Như trống đất, trống nứa, chiêng nứa, saraken, các bài hát đối đáp và biểu diễn đàn chapi.
Hội thi không chỉ làm phong phú thêm các loại nhạc cụ truyền thống của cộng đồng người dân tộc Raglai mà còn giúp các gia tộc tiếp tục phát huy việc bảo tồn nhạc cụ trong đời sống hiện nay.
Vừa qua, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lễ hội đua thuyền truyền thống trên sông Kiến Giang mừng Tết độc lập.
Đây là lễ hội thường niên được tổ chức nhằm thể hiện tinh thần thượng võ của người dân trên quê hương Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Lễ hội năm nay có 24 thuyền đua nam và 8 thuyền đua nữ với hơn 1.000 vận động viên, tranh tài trên đường đua dài 24 km đối với thuyền đua nam và 18 km đối với thuyền đua nữ.
Ngay sau phần khai mạc lễ hội là lễ diễu hành trên sông Kiến Giang của 32 thuyền đua bơi và thuyền trang trí của các ngành, đơn vị trong huyện Lệ Thủy.
Kết quả chung cuộc.
Ban tổ chức đã trao giải nhất toàn đoàn cho thôn Đại Phong, xã Phong Thủy.
Giải nhì cho thôn An Xá, xã Lộc Thủy.
Và giải ba cho thôn Lộc An, An Thủy.
Nhân dịp Quốc khánh và chào đón năm học mới, hội chợ sách trẻ em và ngày hội gia đình nhỏ đã được tổ chức tại phố sách Hà Nội.
Đây là hoạt động nhằm mục đích tăng cường hợp tác và liên kết xuất bản giữa các nhà xuất bản, đồng thời góp phần giao lưu hiểu biết và trải nghiệm văn hóa đặc sắc của hai quốc gia Hàn Quốc, Việt Nam.
Nơi gặp gỡ, giao lưu, sinh hoạt văn hóa với bức tranh đa dạng, phong phú, sinh động về sản vật văn hóa dân tộc.
Tộc Mông nói riêng, được về biểu diễn tại không gian làng văn hóa, du lịch các dân tộc Việt Nam lần này có ý nghĩa to lớn trong việc giới thiệu văn hóa đặc sắc của dân tộc mình đến với đông đảo du khách. Đợt này cùng thăm vui chúc mừng nhân dịp ngày mùng 2 tháng 9 của cả nước thì chúng tôi đưa xuống đây là cái lễ hội Khèn Mông và toàn bộ một số các cái tiết mục văn nghệ dân gian truyền thống của đồng bào dân tộc Mông để thể hiện chung vui cùng với lại các dân tộc tại làng văn hóa và cũng là để giới thiệu cái nét đẹp của dân tộc Mông đối với đồng bào trên cả nước và cũng là các dân tộc. Đây là lần thứ hai mà tôi được đến tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam để biểu diễn các tiết mục đặc sắc của đồng bào dân tộc vùng cao chúng tôi và đặc biệt là dân tộc Mông.
Đến đây chúng tôi muốn đem đến với quý vị, giới thiệu và quảng bá tới toàn thể quý vị về những làn điệu dân ca Mông, rồi các trò chơi dân gian.
Và cũng mong muốn một điều rằng là qua cái lễ hội lần này thì giới thiệu đến tất cả các du khách thập phương xa.

Quý vị có thể biết đến về đồng bào dân tộc Mông Hà Giang của chúng tôi.
Và mong quý vị sẽ có một lần đến với Hà Giang của chúng tôi và đặc biệt là Đồng Văn của chúng tôi ạ.
Được đi một phiên chợ vùng cao, được đắm mình trong tiếng khèn Mông da diết gọi bạn, được chơi những trò chơi dân gian của đồng bào người Mông.
Được tận mắt chứng kiến sự đảm đang, khéo léo của người phụ nữ Mông trong việc làm ra những trang phục rực rỡ đầy sắc màu.
Chính những trải nghiệm đó không những giúp du khách hiểu hơn về văn hóa của người Mông nói riêng.
Mà còn tạo ra động lực để thôi thúc họ trực tiếp đặt chân đến vùng đất phên dậu của Tổ quốc.

thì qua sách vở qua báo đọc các tin tức thì hôm nay được trải nghiệm
Các dân tộc để tìm hiểu cuộc sống cũng như văn hóa dân tộc là rất là khó mà có thể đi hết. Cho nên đây cũng là một cơ hội được gần như tập trung rất là nhiều hoạt động văn hóa của các dân tộc ấy. Thì qua sách vở, qua báo, đọc các tin tức thì hôm nay được trải nghiệm. Có thể là nó chưa hết nhưng mà cũng hiểu được một phần về văn hóa của các dân tộc ở đây ạ.
Đặc biệt trong tháng 9 này, lần đầu tiên làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam tái hiện lễ hội bơi trải truyền thống tỉnh Phú Thọ.
Đây là một lễ hội thể hiện tinh thần thượng võ của ông cha ta, tinh thần kiên cường, bất khuất, quyết tâm bảo vệ sự yên bình của quê hương, đất nước, tinh thần rèn luyện không ngừng nghỉ của thủy quân thời xưa.
Có thể nói, lễ hội bơi chải truyền thống tỉnh Phú Thọ mang một giá trị tinh thần lớn lao, được truyền lại từ đời này qua đời khác, ăn sâu vào tiềm thức của nhân dân và du khách thập phương.
Bản thân chúng tôi đại diện cho tỉnh Phú Thọ là 4 đoàn Sông Lô, Bạch Hạc, Trưng Vương.
Về đêm nay bơi thì bản thân chúng tôi là rất phấn khởi, tự hào được khơi dậy cái truyền thống của cha ông và là cũng là nơi quê hương đất tổ đã sinh ra nghề bơi chải.
Nay là đến dự lễ hội bơi chải của truyền thống của tỉnh Phú Thọ thì em cảm thấy là đây là một cái lễ hội mà nó rất là đặc sắc. Khi mà quan sát các anh mà bơi thuyền thì em cảm thấy được là khí thế, vừa không khí là mình chào đón ngày 2 tháng 9 mà vừa không khí là tuổi trẻ, không khí sôi nổi của thế hệ thanh niên.
Việt Nam. Vâng, đây là lần đầu tiên tôi được chứng kiến hội đua thuyền của lễ bơi chải của tỉnh Phú Thọ. Tôi cảm thấy rất là hào hùng và cảm thấy rất là các vận động viên rất là sôi nổi trong cái thi này.
Ngoài những hoạt động lễ hội đặc sắc, trong dịp này, du khách còn được chiêm ngưỡng nét đẹp của một số đồng bào dân tộc thông qua triển lãm với hàng trăm bức ảnh ghi lại cuộc sống sinh hoạt thường ngày của người dân vùng cao.
Những hoạt động văn hóa mang đậm chủ đề như thế này là dịp hữu ích để giới thiệu và bảo tồn những nét văn hóa đặc sắc của cộng đồng 54 dân tộc anh em.
Chính điều này góp phần xây dựng chủ trương về một nền văn hóa tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
Văn hóa@nhân dân.org.vn hoặc qua số điện thoại.